Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, trước diễn biến thời tiết liên tục nắng nóng.
Chi cục Kiểm lâm thành phố cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy rừng trên diện rộng.
Và đề nghị các địa phương chỉ đạo theo dõi chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng cháy.
Chữa cháy rừng và nghiêm cấm sử dụng lửa để xử lý thực bì.
Các hạt kiểm lâm, ban quản lý rừng cần thông tin dự báo cháy rừng.
Đến các cơ quan, đơn vị và cộng đồng dân cư khu vực có rừng.
Chuẩn bị nhân lực, phương tiện, dụng cụ chữa cháy rừng.
Giám sát, kiểm tra các chủ rừng trong việc chấp hành các quy định về phòng cháy, chữa cháy rừng.
Phối hợp với ban quản lý các khu du lịch sinh thái, giám sát, nhắc nhở du khách lưu ý việc an toàn.
Trong sử dụng lửa khi tham quan du lịch tại rừng, xử lý nghiêm các vi phạm về phòng cháy chữa cháy rừng.
Hiện thành phố Đà Nẵng có tổng diện tích rừng và đất quy hoạch phát triển rừng hơn 66.400 ha.
Với mật độ che phủ trên tổng diện tích tự nhiên của thành phố trên 47.